các đơn vị chức năng của ủy ban nhân dân tp hà nội
và những thông tin tiếp theo chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin thời sự tiếp theo

được khoác lên mình tấm áo dự án rồi nằm án minh bất động nhiều năm

Vậy đâu là nguyên nhân?
Do chủ đầu tư thiếu năng lực, cố tình vẽ dự án để chiếm đất hay là có cả sự quản lý yếu kém của chính quyền cấp cơ sở?
Thiếu sự sâu thát, tháo gỡ những vướng mắt cho doanh nghiệp và những câu hỏi mà chúng ta đang cần sớm được trả lời.
Để tình trạng đất trồng, đất chậm triển khai dự án sẽ không còn diễn ra tràn lan trên cả nước.
Là nông dân, bà Lê Thị Tản quý đất như sinh mệnh của mình, nhưng vẫn vui vẻ nhường đất cho dự án với hy vọng quê hương có nhiều đổi thay. Tôi thấy cái dự án này là cũng là hơn chục năm nay rồi. Thì cũng nếu mà làm được dự án thì tốt, không làm được dự án.
nhưng đất cho dự án với hy vọng quê hương có nhiều đổi thay
Xót xa của bà Tản là nỗi niềm chung của hàng nghìn người nông dân mất đất nông nghiệp tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Bởi tại đây hiện có 60 dự án của.
Hàng chục nhà đầu tư, ôm giữ hơn 2.000 hecta đất bờ sôi ruộng mật.
Nhưng đang bỏ hoang. Còn người dân thì không có tư liệu để sản xuất. Ảnh hưởng đến một số những cái đời sống sinh hoạt.
Của nhân dân, ví dụ như là các tệ nạn xã hội như nghiện hút, rồi là trộm cắp, chúng tụ tập ở những cái chỗ đất bỏ hoang đấy. Ủy huyện sẽ báo cáo thành phố kiên quyết thu hồi những dự án này để trả lại mặt bằng để nhân dân được sản xuất theo công việc hàng ngày.
Và cần thiết thì những vụ việc đó sẽ kêu gọi đầu tư các chủ đầu tư mới có đủ năng lực để thực hiện dự án.
Đất cấp cho dự án nhưng không triển khai dự án thì cần phải xử lý nghiêm.
Là mong mỏi của người dân bởi nó không chỉ ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của địa phương.
Mà còn kéo theo nhiều vấn đề phức tạp về xã hội, về an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ trương của Đảng và Chính phủ là kiên quyết.
Xử lý nghiêm những doanh nghiệp vi phạm.
Nhưng cũng phải tạo điều kiện cho những doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Tránh nhũng nhiễu gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Trở lại với câu chuyện những dự án chậm triển khai.
Bên cạnh một số dự án lỗi từ doanh nghiệp thì tại nhiều nơi.
Còn do sự tắc trách, buông lỏng quản lý của chính quyền địa phương đã khiến cho dự án kéo dài.
Bỏ ra cả trăm tỷ đồng để lập dự án, đền bù giải phóng mặt bằng.
Nhưng ông Dương Anh Thắng, công ty cổ phần đầu tư kinh doanh và phát triển hạ tầng.
Khu công nghiệp Phúc Hà vẫn chưa thể triển khai dự án của mình.
Bắt đầu triển khai từ năm 2008.
Nhưng mà bàn giao chính thức thì cho chủ đầu tư vào năm 2000.
Sau khi bàn giao thì chúng tôi đã cho rào tất lại khu đất.
Như các anh nhìn thấy hộ nhà ông Khanh ở đây.
Và khi chúng tôi rào thì cũng đã có một cái sự gọi là gia đình cũng ra để.
Chửi bới và đạp đổ.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Hương, Quốc Oai, Hà Nội.
Dự án nhà vườn sinh thái công nghệ cao Đồng Quang nằm trên hai xã Đồng Quang và Nghĩa Hương, huyện Quốc Oai.
Dự án thực hiện theo quyết định số 183 vào ngày 23 tháng 1 năm 2008 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây.
Đến nay đã bồi thường, hỗ trợ tổ chức chi trả tiền cho 1.039 hộ gia đình có đất ở khu Xứ Đồng, Ba Gò.
Và hiện các hộ đã nhận tiền đền bù và bàn giao mặt bằng.
Chỉ còn một cá nhân trước thuê đất của xã và đã hết hạn từ năm hai nghìn mười.
Thế nhưng đến nay vẫn chiếm giữ trái pháp luật trên đất dự án.
Thế nhưng mà nó cũng vượt qua cái tầm của xã.
Thế mà cái này chúng ta phải nói thật là doanh nghiệp người ta cũng thua thiệt thật.
Tiền giải phóng mặt bằng là xong hết cả.
không hợp tác chứ không thể giải quyết được
Người dân người ta cũng thấy có cái bức xúc trong đấy.
Đất của người ta, người ta nhất trí bàn giao rồi.
Tại sao bây giờ là vướng cái ông không phải là đất của ông?
Người dân và chính quyền địa phương bức xúc vì hành vi chiếm đất trái pháp luật của một hộ dân.
Doanh nghiệp bị cản trở, không thể triển khai dự án.
Vậy nên chủ doanh nghiệp đã nhiều lần làm đơn cầu cứu lên xã, huyện, thậm chí là lên thành phố Hà Nội.
Thế nhưng xã thì không đủ thẩm quyền, huyện.
Thì thờ ơ không vào cuộc.
Còn doanh nghiệp thì chỉ có thể mòn mỏi chờ đợi.
Thực sự là đối với chúng tôi bây giờ là nhà đầu tư rất mong muốn là các cấp chính quyền vào cuộc để mà giải quyết, để bàn giao lại đất sạch cho nhà đầu tư.
Không thuộc cái quyền của xã.
Đất thì đã bàn giao huyện quản lý rồi.
Thế xã chỉ có một cái là khi huyện hoặc khi doanh nghiệp có cái đề xuất.
Nhưng mà doanh nghiệp đề xuất thì xã vẫn có ý kiến là vẫn phải qua huyện.
Nếu tổ chức thực hiện được thì xã là nhiệt tình tham gia.
Người dân nhường đất cho dự án luôn mong mỏi làng quê thay da đổi thịt.
Còn doanh nghiệp làm ăn chân chính thì mong mỏi sớm xây dựng xong dự án.
Vậy nên, để tài nguyên đất không bị lãng phí.
Ngoài sự quyết tâm của doanh nghiệp thì cấp chính quyền cũng phải vào cuộc mạnh mẽ.
Tháo gỡ kịp thời những vướng mắc của doanh nghiệp là việc làm cần thiết.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức 24 giờ đáng chú ý.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng đến với những nội dung thú vị khác từ Nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, mặc dù nền nhiệt đã hạ dần trong vài ngày gần đây.
Nhưng vẫn luôn ở mức 37, 38 độ C.
Khiến cho cuộc sống sinh hoạt của người dân thành phố Hồ Chí Minh bị ảnh hưởng.
Các cơ quan chức năng đã có những khuyến cáo để người dân chủ động bảo vệ sức khỏe, ứng phó với nắng nóng.
Do thời tiết thay đổi thất thường.
Tại Bệnh viện Thống Nhất ghi nhận số lượng người lớn tuổi đến khám tăng nhẹ.
Trung bình mỗi ngày tiếp nhận hơn 1.000 bệnh nhân là người cao tuổi.
Là đối tượng chịu ảnh hưởng nhiều từ thời tiết.
Các bệnh nhân đến khám tại đây chủ yếu mắc các bệnh mãn tính kèm theo.
Như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Bên cạnh đó, các phản xạ của người già rất kém.
Sức chống đỡ không tốt.
Vì vậy, khi tiết trời nắng nóng là điều kiện thuận lợi cho các yếu tố nguy cơ.
Các bệnh trong cơ thể bất ổn thì rất dễ bị sốc nhiệt, đột quỵ phải nhập viện.
Người già có một cái đặc điểm là không có cảm giác khát.
Không uống cũng không biết khát.
Cho nên không biết bổ sung nước.
Thế là mất nước rồi mất điện giải.
Sẽ dẫn đến là rối loạn điện giải.
Rồi là tụt huyết áp.
Nhất là đối với những người mà có cơ địa huyết áp thấp có thể gây tụt huyết áp.
Nhưng mà ngược lại thì có những người mà cơ địa huyết áp cao.
Thì thời tiết nắng nóng nó sẽ gây nên cái cơn tăng huyết áp.
Và ảnh hưởng thứ hai đến sức khỏe người cao tuổi là trong những thời tiết nắng nóng đặc biệt.
Tình trạng đột quỵ não tăng lên rất nhiều.
Đấy, như là tôi vừa nói lúc nãy.
Thì là bệnh nhân có thể là bùng phát cái cơn tăng huyết áp.
Và gây ra chính cái cơn tăng huyết áp đó nó sẽ gây đột quỵ.
Trên những người mà có những cái nền bệnh tiểu đường, tim mạch.
Nhiệt độ cao bất thường cũng khiến nhiều trẻ nhập viện.
Trong đó nhiều bệnh nhi nhập viện do các bệnh về hô hấp.
Theo Bệnh viện Nhi Đồng 1, hiện mỗi ngày khoa khám bệnh.
Của bệnh viện tiếp nhận 5.000 đến 6.000 bệnh nhi.
Trong đó khoảng 20-30% bệnh nhi mắc các bệnh lý về đường hô hấp.
10 20% mắc các bệnh về tiêu hóa.
Khoảng 5% mắc bệnh tay chân miệng.
Và rải rác một số ca bệnh thủy đậu, viêm não.
Riêng bệnh về tiêu hóa cũng đang chiếm tỷ lệ cao.
So với những thời điểm khác trong năm.
Mà nắng nóng thì nó sẽ ảnh hưởng lên em bé.
Đầu tiên là cơ thể em bé nó dễ bị thiếu nước.
Và rối loạn điện giải do bài tiết mồ hôi nhiều hơn.
Cái chuyện thứ hai đó là cái sức đề kháng của em bé nó cũng giảm.
Dưới tác động của nắng nóng và tia cực tím.
Thì sức đề kháng em bé nó giảm.
Vấn đề thứ ba nữa là những cái vi khuẩn virus.
Cũng phát triển nhanh và mạnh trong giai đoạn này.
Cho nên trẻ có thể bị một số cái bệnh lý.
Đặc biệt là bệnh lý về hô hấp.
Ví dụ như là viêm phổi.
Ngoài ra là có thể bị bệnh đường tiêu hóa.
Song song với các bệnh mùa hè.
Dịch tay chân miệng, sốt xuất huyết.
Cũng diễn ra mạnh vào thời điểm giao mùa.
Thời điểm từ tháng 4 đến tháng 6.
Bệnh tay chân miệng gia tăng theo chu kỳ.
Vì vậy, phụ huynh cần chủ động các giải pháp phòng bệnh.
Cũng như trang bị những kiến thức về bệnh lý tay chân miệng.
Để kịp thời phát hiện bệnh, đưa trẻ đi khám.
Điều trị, tránh biến chứng nguy hiểm.
Trong mùa nắng nóng này thì điều đầu tiên.
Chúng ta lưu ý là cho bé bổ sung nước.
Uống thêm nhiều nước.
Thì em bé, cái thành phần chính trong cơ thể em bé là nước.
Chiếm từ 60 đến 80%.
Rồi thứ hai chúng ta bổ sung thêm một số muối khoáng.
Tao trả giùm thôi.
Nước ép trái cây.
Lưu ý vấn đề dinh dưỡng đầy đủ.
Và vấn đề về vệ sinh thì vệ sinh tay chân.
Vệ sinh cá nhân.
Và đặc biệt là vấn đề về tiêm chủng.
Thì chúng ta phải đặc biệt là quan tâm.
Chúng ta nên cho trẻ tiêm chủng đầy đủ.
Đúng lịch, đúng hẹn để đảm bảo sức khỏe tốt cho trẻ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Mùa hè năm nay sẽ gay gắt và khắc nghiệt hơn nhiều năm.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết.
Các cơ quan chức năng đã kêu gọi người dân.
Chủ động ứng phó với thời tiết cực đoan.
Phòng tránh các bệnh dịch thường xảy ra trong mùa hè.
Đặc biệt là chăm sóc các đối tượng dễ bị tác động.
Như người già và trẻ em.
Trong mùa tuyển sinh năm nay.
Nhiều trường đại học ở khu vực phía Nam.
Đã bổ sung nhiều phương thức, mở nhiều ngành mới.
Xét tuyển đa dạng các tổ hợp.
Đây được xem là những thuận lợi khi các trường đại học.
Được tự chủ từ tuyển sinh, nhân sự đến tài chính.
Vấn đề đặt ra là làm sao để đảm bảo được.
Chất lượng đào tạo khi tự chủ.
Các trường đại học được tự chủ trong công tác tuyển sinh.
Được Bộ Giáo dục và Đào tạo mở cửa.
từ năm hai nghìn mười năm
Khi thi đại học theo hình thức ba chung.
Chung đề, chung đợt, chung kết quả thi.
Chính thức chấm dứt sau 13 năm triển khai.
Sau thời gian thực hiện thí điểm tự chủ.
Đại diện của các trường cho rằng.
Tự chủ là một giải pháp hiệu quả.
Để đổi mới giáo dục đại học.
Giúp nâng cao tính cạnh tranh của các trường.
Và tạo nhiều thuận lợi trong việc tuyển sinh.
Để mà các trường.
Có thể là vận hành một cách tốt hơn.
Thì có thể.
Các cơ chế tự chủ.
Cũng sẽ càng lúc.
Sẽ càng hỗ trợ cho các trường.
Và đơn cử là cái tự chủ.
Trong cái quy chế tuyển sinh.
Để các trường thì cũng từ đó.
Chủ động để tuyển được.
Nguồn tuyển phù hợp nhất đối với.
Nhu cầu và cái.
Phương thức đào tạo của trường mình.
tuy nhiên năm hai nghìn mười năm
Nhiều trường đại học cũng đã đưa ra.
Những tổ hợp xét tuyển rất bất hợp lý.
Gây lo lắng hoang mang trong dư luận.
Dùng tổ hợp điểm các môn xã hội.
Như văn sử địa, văn sử giáo dục công dân.
Xét tuyển các ngành công nghệ.
Như kỹ thuật ô tô, điện, điện tử.
Chế tạo máy, kỹ thuật xây dựng, công nghệ thông tin.
Sử dụng tổ hợp văn sứ địa.
Và văn sử giáo dục công dân.
Để tuyển sinh các ngành khối kinh tế.
Như kế toán, quản trị kinh doanh. Các chuyên gia nhận định.
Tự chủ đại học là cơ chế mở.
Nhưng phải đảm bảo chất lượng và công bằng.
Các trường là tự chủ về mặt học thuật.
Tự chủ về mặt tài chính.
Tuy nhiên là vẫn phải đảm bảo cái chất lượng.
Cái mức cơ bản chung.
Hiện nay thì một số trường đại học thành viên.
Của Đại học Quốc gia đang tiến hành.
Cơ chế tự chủ.
Và cũng đang đợi chờ sự phê duyệt.
Của chính phủ.
Khi mà được phê duyệt thì.
Học phí của một số cái ngành nghề.
Một số cái trường đại học thành viên.
Sẽ tăng chút xíu.
Cái việc tăng này giúp cho.
Cái chất lượng đào tạo.
Cái điều kiện học tập và điều kiện giảng dạy.
Của các em được tốt hơn thôi.
Để tránh những bất cập trong công tác tuyển sinh.
của các trường như năm hai nghìn mười tám
Mùa tuyển sinh năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ có biện pháp chấn chỉnh.
Với những trường đưa ra quy định bất hợp lý.
Sắp tới cùng với việc sửa đổi quy chế tuyển sinh.
Và hướng dẫn các trường làm đề án.
Bộ sẽ phải nâng cao nghiệp vụ quản lý.
Để phù hợp với tự chủ.
Và dự kiến sẽ có hướng dẫn kỹ hơn để đảm bảo các trường.
Thực hiện đúng luật, nâng cao chất lượng.
Và có cơ sở thuyết phục để xã hội đồng thuận.
Bản tin nhịp sống 24/7.
Xin được tạm dừng tại đây.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh.
24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình.
Sáng nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng.
Chống tác hại của rượu bia. Công tác kiểm phiếu cuộc bầu cử Hạ viện khóa 17 của Ấn Độ đồng loạt được tiến hành từ 8 giờ sáng nay theo.
Dự thảo luật đang thiếu những quy định cấm quảng cáo.
Bán rượu bia, đó là nhận định.
Của nhiều đại biểu Quốc hội trong phiên thảo luận sáng nay.
Tại hội trường, xung quanh một số nội dung.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Phòng chống tác hại của rượu bia.
Tại nghị trường, dẫn chứng từ nhiều vụ tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân do lái xe sử dụng rượu bia.
Gây hậu quả nghiêm trọng hay việc.
Lạm dụng rượu bia gây ra các hệ lụy xã hội khác.
Như bạo lực gia đình, các hành vi.
Có nguy hại cho xã hội.
Ý kiến của các đại biểu đều đồng tình với.
Một số điều chỉnh trong dự thảo luật lần này.
Đặc biệt là việc tăng cường chế tài quản lý.
Đối với rượu bia có nồng độ cồn.
Từ 15 độ trở lên.
Tuy nhiên, xung quanh một số quy định về.
Quảng cáo rượu bia, điểm kinh doanh rượu bia.
Nhiều ý kiến nhận định dự thảo luật.
Nên bổ sung một số quy định để phòng ngừa.
Khả năng tiếp cận rượu bia của trẻ em.
Trong bối cảnh hiện nay.
Tôi thấy bất ngờ là lần dự thảo này.
Không còn quy định cấm bán rượu bia.
Trên 15% độ cồn trên internet.
Không thể dễ dàng bỏ qua.
Những đánh giá tác hại của rượu bia.
Đối với trẻ em thuộc nội hàm.
Bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Vì vậy, tôi đề nghị cần phải bổ sung.
Cấm bán cả rượu bia trên internet.
Từ một dự thảo khá chặt chẽ.
Được xây dựng trên cơ sở các luận cứ khoa học.
Qua nhiều lần trình.
Các chế định được xem là xương sống.
Của dự luật như cấm quảng cáo bia.
Cấm bán rượu bia trên internet.
Hay quy định giờ cấm bán đã dần bị đẩy ra ngoài.
Làm cho những vấn đề đặt ra tại kỳ họp thứ 6.
Dù đã được giải trình.
Nhưng chưa thỏa đáng, thiếu thuyết phục.
Đồng tình với quan điểm này.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng.
Thiếu những chế tài để quản lý chặt chẽ hơn.
Việc sản xuất kinh doanh rượu bia.
Góp phần phòng ngừa tác hại của rượu bia.
Thật lạ là báo cáo giải trình.
Chỉ đề cập cân nhắc quy định cấm này.
Vì không hợp lệ.
Không hợp thông lệ, tạo rào cản phát triển.
Của các doanh nghiệp mà quên cân nhắc.
Những nguy cơ tác hại đến trẻ em.
Một đối tượng yếu thế của xã hội.
Cũng trong phiên thảo luận hôm nay.
Nhiều ý kiến đề nghị ban soạn thảo cần có. Thẩm tra của dự án luật.
Điều chỉnh để luật đảm bảo tính khả thi.
Như việc điều chỉnh lại số lượng quy định về.
Tính nồng độ cồn hoặc bổ sung quy định.
Về đánh thuế tiêu thụ đặc biệt đối với rượu bia.
Chiều nay tại Hà Nội.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị Interpol song phương.
Việt Nam Singapore lần thứ bảy.
Tham dự hội nghị có đại diện công an.
Các đơn vị địa phương của Bộ Công an Việt Nam.
Và đại diện các đơn vị của lực lượng cảnh sát Singapore. Tại hội
cảnh sát singapore

Trao đổi tình hình, kết quả hợp tác.
Giữa văn phòng Interpol Việt Nam.
Và văn phòng Interpol Singapore.
Từ đầu năm 2018 đến nay.
Thảo luận về một số vụ án điển hình.
Và biện pháp tăng cường hiệu quả hợp tác.
Giữa hai bên trong thời gian tới.
Chia sẻ về khuôn khổ hợp tác quốc tế.
Trong tương trợ tư pháp, các cơ quan thực thi pháp luật.
Và đơn vị tình báo tài chính.
Chiến lược về phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Chia sẻ về cơ chế thu hồi tài sản.
Trong các vụ án hình sự.
Tại hội nghị, hai bên cũng đã thảo luận.
Phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó đã đưa ra các sáng kiến cụ thể.
Trong lĩnh vực nhằm xây dựng cơ chế hợp tác.
Trong trao đổi, xử lý thông tin vụ việc.
Phối hợp điều tra, bắt giữ, xử lý.
Các đối tượng phạm tội, thúc đẩy hợp tác.
Trong đào tạo tập huấn, trao đổi kinh nghiệm.
Nhằm góp phần nâng cao hiệu quả đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm.
Xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Trung tướng Trần Văn Vệ.
Chánh văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an khẳng định những sáng kiến.
Được đưa ra tại hội nghị sẽ góp phần khắc phục.
Những vướng mắc, hạn chế trong quá trình hợp tác.
Giữa hai bên, đồng thời khẳng định.
Thành công của hội nghị lần này sẽ tạo cơ sở.
Để hai bên tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Hợp tác của lực lượng cảnh sát hai nước trong tương lai.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Tổ chức hội thảo khoa học lần thứ nhất.
Dự thảo luật biên phòng Việt Nam.
Nhằm tiếp thu các ý kiến đóng góp của các chuyên gia.
Nhà khoa học và các đồng chí có nhiều năm công tác.
Trong lực lượng biên phòng.
Để sớm hoàn thiện trình Quốc hội phê chuẩn.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Chủ trì hội thảo.
Theo đánh giá chung.
Quá trình lập trình các cấp có thẩm quyền.
Hồ sơ dự án luật biên phòng Việt Nam.
Qua các giai đoạn đã thể hiện.
Chủ trương, quyết tâm, kịp thời.
Và quyết liệt của Thường vụ Đảng ủy.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng trong.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện.
Đảm bảo đúng tiến trình, quy trình thủ tục.
Hồ sơ chất lượng.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chuyên môn của Bộ Quốc phòng.
Bộ Tư pháp, Văn phòng Chính phủ.
Văn phòng Quốc Hội.
Để chuẩn bị hồ sơ tài liệu liên quan đến.
Xây dựng luật biên phòng Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu đánh giá cao.
Sự cần thiết ban hành Luật Biên phòng Việt Nam.
Cũng như kết quả xây dựng.
Dự án luật, đồng thời.
Tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến.
Vào một số nội dung quan trọng như nhiệm vụ biên phòng.
Vị trí, chức năng, nhiệm vụ.
Và quyền hạn của bộ đội biên phòng.
Phạm vi hoạt động của bộ đội biên phòng.
Các biện pháp công tác biên phòng.
Hình thức quản lý, bảo vệ biên giới.
Của bộ đội biên phòng.
Tên gọi hệ thống tổ chức của Bộ đội Biên phòng.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Lê Thị Thu Hằng đã thông báo.
Các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề.
Mà dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về phản ứng của Việt Nam.
Trước thông tin Trung Quốc tổ chức.
Cuộc đua thuyền buồm Cúp Ti Nam lần thứ 7.
Ở quần đảo Hoàng Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Lê Thị Thu Hằng khẳng định.

Đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Theo quy định của luật pháp quốc tế. Việc Trung Quốc.
Tiếp tục tổ chức cuộc đua thuyền buồm Cúc Ti Nam lần.
Thứ bảy tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Của Việt Nam đã xâm phạm.

Trái với thỏa thuận về những nguyên.
Cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển giữa Việt.
Nam và Trung Quốc, tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông, DOC gây phức tạp tình hình và không có lợi cho việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Việt Nam đề nghị phía Trung Quốc.
Tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Không tái diễn hoạt động nói trên.
Không có các hoạt động gia tăng căng thẳng.
Làm phức tạp tình hình ở khu vực.
Liên quan đến hội nghị thượng đỉnh.
An ninh châu Á hay còn được biết đến.
Với tên Đối thoại Shangri-La.
Lần thứ 18 sắp được tổ chức tại Singapore.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Đối thoại Shangri-La là diễn đàn hợp tác.
An ninh quốc phòng quan trọng của khu vực.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Tham dự đối thoại Shangri la.
Lần thứ 18 tại Singapore.
Việc Việt Nam tham dự đối thoại Shangri-La.
Thể hiện cái vai trò tích cực, chủ động.
Và trách nhiệm cao của Việt Nam.
Đối với các vấn đề quốc tế và khu vực.
Mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị.
Hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm.
Các nước trong việc giải quyết.
Các thách thức an ninh chung.
Qua đó xây dựng lòng tin làm nền tảng.
Đẩy hợp tác vì hòa bình và phát triển.
Đây cũng chính là cái mục tiêu chính.
Và quan trọng của việc đoàn Việt Nam.
Tham dự đối thoại Shangri-La.
Lần thứ 18 lần này.
Bày tỏ quan điểm về căng thẳng thương mại.
Mỹ, Trung, bà Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Đây là mối quan tâm chung của quốc tế.
Bởi vì nó có ảnh hưởng đến.
Thương mại toàn cầu và sự ổn định.
Của kinh tế thế giới.
Việt Nam quan tâm theo dõi và mong muốn.
Hai nước giải quyết bất đồng thông qua đối thoại.
Thương lượng trên tinh thần tôn trọng.
Hợp tác và hiểu biết lẫn nhau.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và các.
Cam kết quốc tế, góp phần vào.
Hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Trong khu vực và trên thế giới.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Trong thời gian tới.